Tôm thẻ chân trắng là loài tôm tồn tại trong môi trường nước mặn.
Tuy nhiên, tại tỉnh Hải Dương, sau khi thuần hóa được giống tôm này nuôi trong môi trường nước ngọt.
Bà con nơi đây đã thu được nhiều hiệu quả kinh tế cao.
Gia đình ông Nguyễn Văn Quang ở xã Thái Học, huyện Bình Giang có khu nuôi thả thủy sản khoảng 10 hectare.
Ông đã thuê kỹ sư thủy sản trực tiếp hỗ trợ kỹ thuật nuôi thí điểm tôm thẻ chân trắng nước mặn.
Ở môi trường nước ngọt, bước đầu đã mang lại hiệu quả kinh tế.
Cái điểm cốt lõi của cái nuôi nước mặn và nước ngọt nó khác nhau ở chỗ là mình phải thuần hóa con tôm nước mặn về nước ngọt.
Trước giai đoạn mà mình đưa xuống ao nuôi là mình phải có một cái thao tác thuần hóa.
Đó là làm trên những cái bể dèo, những bể dèo bé để mình thuần hóa, mình chăm sóc nó.
Khi nó đã quen với môi trường nước ngọt rồi, lúc đó mình mới đưa xuống ao nuôi to để mình nuôi được.
Do nuôi thí điểm nên mật độ nuôi thưa, mỗi mẫu thu được 1 tấn tôm thương phẩm.
với giá bán 250 đồng một kg.
Trừ các loại chi phí, thu lãi khoảng 30%.
Qua thực vụ thứ ba, tôm thẻ phát triển tốt ở môi trường nước ngọt, ít bị bệnh và cho hiệu quả kinh tế cao.
Thực tế là chăm sóc tốt thì nó vẫn là thích hợp chứ không phải là không thích hợp.
Nó có phần nó cũng có cái ưu điểm, có khuyết điểm.
Có thể nó có ưu điểm là của nó là có nhiều cái thuận lợi hơn là cái thằng nuôi nước mặn.
Đấy, như là ở cái thời điểm này là cái vùng nước mặn là họ bị dịch hết nhưng đây không bị dịch.
Nhưng mà cái thằng nước mặn thì nó sẽ nuôi theo mùa được.
Nhưng mà mình đây thì có những mùa mình khó khăn nhất là cái mùa đông.
Từ thành công của việc nuôi thí điểm, ông Nguyễn Văn Quang có dự định mở rộng mô hình khu nuôi thả thủy sản tập trung.
Và thành lập hợp tác xã nuôi trồng thủy sản để xây dựng mô hình liên kết chuỗi nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế.